Tại Bắc Kinh, nhân dịp tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác vành đai và con đường, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình nhằm thúc đẩy quan hệ Việt Trung phát triển ổn định, lành mạnh và bền vững.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Trung Quốc triển khai các dự án lớn, công nghệ tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình, chúc mừng những thành tựu Trung Quốc đạt được trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước, chúc diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai thành công tốt đẹp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự phát triển tích cực của quan hệ hai đảng, hai nước thời gian qua, khẳng định Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh và bền vững lâu dài.
Về vấn đề trên biển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tiếp tục tuân thủ nhận thức chung và thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước trong thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc, kiên trì giải quyết vấn đề trên biển bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhiệt liệt hoan nghênh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam tham dự diễn đàn Vành đai và Con đường lần thứ hai, khẳng định điều này thể hiện sự coi trọng của Đảng và Nhà nước Việt Nam đối với quan hệ Trung Việt, đóng góp quan trọng vào sự thành công của diễn đàn.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Trung Quốc coi trọng quan hệ với Việt Nam, củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống, kiểm soát tốt bất đồng, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt phát triển ổn định, lành mạnh, bền vững. Khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam phát huy vai trò tại các cơ chế đa phương, nhất là việc Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN vào năm 2000.